Thưa quý vị, mở đầu sẽ là thông tin cập nhật về cơn bão số 4.
Vào hồi 16 giờ, vị trí tâm bão vào khoảng 19,9 độ Vĩ Bắc, 107,6 độ Kinh Đông, cách Nam Định 130 km, cách Thanh Hóa 170 km.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 9 đến cấp 10, tức là từ 75 đến 100 km một giờ, giật cấp 12.
Phạm vi gió mạnh cấp 6, giật cấp 8, khoảng 110 km tính từ tâm bão.
Dự báo trong 24 giờ tới, bão di chuyển theo hướng Tây, mỗi giờ đi được khoảng 10 km.
Từ đêm nay, vùng tâm bão với sức gió mạnh cấp 8, cấp 9, giật cấp 11 sẽ ảnh hưởng trực tiếp đến các tỉnh từ Hải Phòng đến Nghệ An.
Sau đó bão sẽ đi sâu vào đất liền và suy yếu thành áp thấp nhiệt đới.
Đến 16 giờ ngày 17 tháng 8, vị trí tâm áp thấp nhiệt đới ở khoảng 19,9 độ Vĩ Bắc, 104,8 độ Kinh Đông trên khu vực Thượng Lào.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm áp thấp nhiệt đới mạnh cấp 6, tức là từ 40.
Đến 50 km một giờ, giật cấp 7.
Do ảnh hưởng của bão, ở Vịnh Bắc Bộ tiếp tục có mưa bão, gió mạnh cấp 7, cấp 8.
Vùng gần tâm bão đi qua cấp 9, cấp 10, giật cấp 12.
Ở huyện đảo Bạch Long Vĩ, gió mạnh cấp 9, cấp 10, giật cấp 12.
Huyện đảo Cô Tô, gió mạnh cấp 6, cấp 7, giật cấp 9.
Sóng biển trên vịnh Bắc Bộ cao từ 4 đến 6 mét, biển động rất mạnh.
Cảnh báo mưa lớn từ ngày hôm nay đến ngày 18 tháng 8 ở các tỉnh Bắc Bộ và Bắc Trung Bộ.
Có mưa to đến rất to, lượng mưa từ 250 đến 350 mm.
Một đợt, trọng tâm mưa to tập trung ở khu vực Đông Bắc, Đồng bằng và Trung du Bắc Bộ.
Các tỉnh Sơn La, Hòa Bình, Thanh Hóa, Nghệ An.
Riêng Hòa Bình, Thanh Hóa có khả năng mưa đặc biệt to từ 400 đến 500 mm cả đợt.
Hà Nội có mưa rất to, lượng mưa phổ biến từ 200 đến 300 mm một đợt.
Nguy cơ rất cao xảy ra sạt lở đất và lũ quét ở vùng núi Bắc Bộ và Bắc Trung Bộ.
Đặc biệt là các tỉnh như Lai Châu, Sơn La, Hòa Bình, Yên Bái, Phú Thọ, Quảng Ninh, Lạng Sơn, Cao Bằng, Thanh Hóa, Nghệ An.
Ngập úng tại các vùng trũng thấp và các đô thị khu vực đồng bằng Bắc Bộ, Thanh Hóa và Nghệ An.